Tối qua ngày 23 tháng 4, lễ kỷ niệm 25 năm tái lập tỉnh Trà Vinh, tháng 5 năm 1992, tháng 5 năm 2000.
Và đón nhận huân chương độc lập hạng nhất lần thứ hai đã diễn ra tại thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân đã tới dự.
Tham dự còn có các đồng chí nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng.
Đồng chí Lê Hồng Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ Trương Vĩnh Trọng, nguyên Phó Chủ tịch nước Trương Mỹ Hoa.
Đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương, các tỉnh thành phố lân cận, cùng đông đảo các tầng lớp nhân dân trong tỉnh.
Trà Vinh là vùng đất giàu truyền thống cách mạng, đồng bào các dân tộc đã đoàn kết một lòng.
Đi theo con đường cách mạng mà Đảng và Bác Hồ lựa chọn và lãnh đạo, với ý chí kiên cường, bất khuất.
Trong đấu tranh oanh liệt chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ xâm lược, góp phần cùng với nhân dân cả nước giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trân trọng trao huân chương độc lập hạng nhất lần thứ hai.
Phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước tặng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Trà Vinh.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng đánh giá sau 25 năm tái lập, phát huy truyền thống cách mạng, tinh thần lao động cần cù.
Đảng bộ, chính quyền và đồng bào các dân tộc tỉnh Trà Vinh đã nỗ lực vượt qua nhiều khó khăn thách thức, xây dựng tỉnh nhà ngày càng phát triển.
Kinh tế tăng trưởng bình quân đạt trên 11% một năm.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đưa ra quan điểm phát triển tỉnh Trà Vinh trong tương lai theo hướng.
Trà Vinh phải trở thành tỉnh kiểu mẫu về khả năng thích ứng với biến đổi khí hậu, tận dụng tốt các điều kiện khí hậu thổ nhưỡng.
Cũng như lợi thế hướng biển để xây dựng cơ cấu kinh tế hiện đại, tích hợp nông nghiệp thông minh với mũi nhọn công nghiệp chế biến sâu.
Tham gia sâu rộng vào chuỗi giá trị trong nước và quốc tế, đề cao bản sắc địa phương và tư duy bao trùm trong mọi chiến lược phát triển.
Thủ tướng đặt chỉ tiêu để Trà Vinh tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Phấn đấu đến năm 2020 tăng lên trên 5 doanh nghiệp, gấp 3 lần số doanh nghiệp hiện nay.